Tại tỉnh Phú Yên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch năm 2000.
Dự án Nguồn lợi ven biển vì sự phát triển bền vững với sự tham dự của lãnh đạo 9 tỉnh hưởng lợi từ dự án.
Đó là Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Bình Định, Khánh Hòa, Phú Yên, Ninh Thuận, Sóc Trăng và Cà Mau.
Theo Ban Quản lý các dự án nông nghiệp thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hơn 4 năm qua.
Dự án nguồn lợi ven biển vì sự phát triển bền vững, sử dụng vốn vay của Ngân hàng Thế giới WB.
Đã giúp các địa phương đầu tư cơ sở hạ tầng, phát triển ngành thủy sản theo hướng bền vững.
Thay đổi. Thứ nhất là về thay đổi về quản lý khai thác ven bờ. Và cái thứ hai là giữ vững cái môi trường sinh thái. Cái thứ ba là nâng cao nhận thức về việc khai thác cũng như là phát triển nuôi trồng bền vững theo cái định hướng của chính phủ cũng như là ngành thủy sản.
Tuy nhiên, nhiều tiểu hợp phần của dự án đến nay chưa thực hiện hoặc chậm triển khai.
Ngoài ra, việc chậm bố trí vốn đối ứng của các địa phương đã ảnh hưởng tới tốc độ giải ngân.
Nên đến nay mới chỉ đạt 53,7% kế hoạch vốn với gần 1.145 tỷ đồng.
Vì vậy trong thời gian tới, các địa phương thụ hưởng dự án cần tập trung vào các tiểu hợp phần quan trọng.
Như nâng cấp cơ sở dữ liệu nghề.
Cá Việt Nam, thực hiện một số đề án nghiên cứu chính sách, nâng cấp cơ sở hạ tầng.
Các công trình phục vụ vùng an toàn sinh học, hướng dẫn tập huấn nuôi trồng thủy sản bền vững.
Giúp người dân nâng cao hiệu quả nuôi trồng thủy sản, giảm thiểu rủi ro, phát triển kinh tế.
Trước đây người dân không có biết giám sát dịch bệnh là ghi chép như thế nào.
Rồi theo dõi như thế nào, hay là sử dụng con giống sạch bệnh là con giống ra sao, ở đâu.
Thì bây giờ con dự án đã giúp cho họ là biết coi như là chọn con giống như thế nào và chọn ở đâu.
Dự án nguồn lợi ven biển vì sự phát triển bền vững được triển khai từ năm 2000.
Gồm 4 hợp phần là tăng cường năng lực thể chế cho quản lý nghề cá bền vững.
Thực hành nuôi trồng thủy sản bền vững, quản lý bền vững khai thác thủy sản ven bờ và quản lý dự án.
Đến nay, dự án đã hỗ trợ thành lập 50 vùng an toàn sinh học trên diện tích 11.000 hectare.
Với gần 8.700 hộ tham gia.
Hỗ trợ 32 vùng đa dạng hóa đối tượng nuôi với gần 2.500 hộ.
Tập huấn biện pháp canh tác bền vững cho 19.708 nông dân.
Hỗ trợ thành lập 97 tổ đồng quản lý tại 8 tỉnh với 13.812 ngư dân tham gia quản lý.
Ba km chiều dài bờ biển.
Riêng hai tỉnh Bình Định và Phú Yên đã phê duyệt đề án khu vực biển ven bờ.
Do cộng đồng địa phương quản lý với diện tích gần 83.000 ha.
Ngoài ra, 20 cảng.
Cá, bến cá được cải tạo nâng cấp.
Trong đó 6 cảng cá, bến cá đã đưa vào sử dụng.
Còn lại là hoàn thành từ 50 đến 90% khối lượng.
Xây dựng và cung cấp trang thiết bị, nhân sự 29 trạm theo dõi, kiểm soát.
và giám sát cùng 16 tàu tuần tra ven bờ và cano cho các chi cục thủy sản.